Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, người dân thấy hai nhóm người gồm cả nam lẫn nữ cầm gậy gộc đuổi đánh nhau tại hẻm 184/19 đường Lê Đình Cẩn.
Sau đó một nhóm người bỏ chạy vào một công ty gần đấy để cố thủ trong tình trạng người bê bết máu.
Nhận được tin báo, công an địa phương có mặt ổn định tình hình.
Lúc này ba người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Theo người dân, vụ đánh nhau xuất phát từ việc một người đàn ông phàn nàn về việc công nhân tại kho hàng ở đầu hẻm 184/19.
Thường xuyên mở nhạc lớn vào buổi tối gây ồn ào.
Vào sáng ngày hôm nay, khi người đàn ông này dọn hàng ra đầu hẻm để bán thì xảy ra cự cãi rồi dẫn đến đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thấy hành khách đi trên xe có hành động khiếm nhã, một tài xế taxi đã dùng cây đánh người này trọng thương.
Với hành vi này, thì công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 2 tháng đối với lái xe Nguyễn Hữu Được.
Tuổi, trú tại thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc xảy ra khi anh Huỳnh Văn Bảy trú tại thành phố Rạch Giá cùng một số người bạn đón chiếc xe taxi do được điều khiển.
Đi từ thị trấn An Thới đến khu du lịch Bãi Khem.
Khi xe đi được một đoạn, do có hơi men trong người nên anh Bảy tự ý dùng tay bóp còi và phá phách một số đồ đạc trên xe.
Được đã nhắc nhở, sau đó xảy ra mâu thuẫn với Bảy.
Tức giận, Được dừng xe đuổi các vị khách này xuống đường rồi điện thoại rủ thêm hai người bạn đến để đánh bẩy.
Hậu quả, Bảy đã bị được dùng cây đánh gãy chân.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà được gây ra cho Bảy là 32.
Trong vòng chưa đầy 2 tháng, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra 4 vụ án mạng mà người gây án đều còn rất trẻ.
Và đều có thói quen là mang dao trong người để phòng thân.
Đơn giản chỉ là mang dao phòng thân thôi, thế nhưng khi phát sinh mâu thuẫn, dù là rất nhỏ, họ đã sẵn sàng rút dao và gây ra án mạng.
Những vụ án mà phóng sự dưới đây đề cập cho thấy sự manh động, thiếu kiềm chế của một bộ.
Phận giới trẻ và cũng là lời cảnh báo về sự nguy hiểm khi mà những thanh thiếu niên trẻ tuổi có thói quen mang theo hung khí trong người.
Chỉ vì lý do nẹt pô xe máy mà vào lúc 22 h ngày 9 tháng 10 năm 2017, Nguyễn Tấn Hoài Bảo, 15 tuổi, cùng 9 thanh thiếu niên.
Trú tại phường 4 và phường 7 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, đã mang theo hung khí đi tìm nhóm của Lê Hoàng Hải, 16 tuổi.
Trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Để đánh nhau. Hai nhóm đã gây hấn, đuổi chém nhau và hậu quả là em Trần Anh Quân, 14 tuổi, học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Đống Đa.
Thành phố Đà Lạt cùng nhóm với Bảo bị nhóm của Hải chém dẫn đến tử vong.
Con dao đó là em lấy nhà em lên, con dao nó dài 30 cm. Vì em dành, em mang theo để em tự thân.
Con dao đó nhiều khi thường xuyên khi em đi xa em bọc trong người để phòng thân.
Chứ em không có sử dụng con dao đó thường xuyên.
Một vụ án mới nhất vừa xảy ra vào đêm ngày 7 tháng 12 tại xã Đông Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Mà nguyên nhân theo đối tượng Lê Sĩ Quốc Thái Anh, 19 tuổi, trú tại xã Nam Hà, huyện Lâm Hà.
Khai là do ông Trịnh Anh Tuấn, 61 tuổi, trú tại xã Đông Thanh, đi xe máy lấn làn ép xe của Thái Anh.
Chỉ có vậy và sẵn có chút men trong người, Thái Anh đã dùng dao đâm ông Tuấn ba nhát khiến ông này tử vong.
Trước đó, tối ngày 26 tháng 11 tại xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vì mâu thuẫn nhỏ nhặt mà hai nhóm thanh niên đã lao vào đâm chém nhau khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương.
Cả hai vụ án này, các đối tượng đều thừa nhận việc mang dao trong người là để phòng thân. Con dao này em chỉ để ở nhà, lâu lâu đi ra đường buổi tối, đi chơi buổi tối em mới cầm đi thôi. Để cầm đi để phòng thân thôi. À, hôm đó em đi thì em mang theo con dao Thái Lan. Lúc đầu em cầm xuống là chủ yếu là em để tụi em thủ thân em thôi.
Điểm chung nhất của các đối tượng đều là mang dao phòng thân và khi xảy ra mâu thuẫn thì thiếu kiểm soát và hành xử một cách côn đồ.
Thực trạng này đang diễn ra trong một bộ phận giới trẻ, khiến cho tình hình an ninh trật tự thêm phức tạp.
Cuối năm, thời điểm của Tết và lễ hội, mong rằng mỗi người cần tỉnh táo để không vì một chút nóng giận.
Mất kiểm soát mà phải vướng vào lao lý.
Mọi mâu thuẫn nếu bình tĩnh đều có thể giải quyết, vì thế việc mang theo dao trong người là không chính đáng.
Vào tối ngày hôm qua, trên đường tuần tra kiểm soát, khi đến khu vực khóm Bình Khánh 7, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an phường Bình Khánh đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi đốt pháo nổ.
Đó là Lai Minh Hoàng sinh năm 2001 và Lai Hoàng Thái sinh năm 2002.
Cùng chú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 37 quả pháo hình trái bóng trong ba lô đeo trên lưng Hoàng.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận số pháo trên do Hoàng mua trên mạng xã hội.
Và được một thanh niên hẹn đến khu vực bến phà Bắc An Hòa thuộc phường Mỹ Long để giao số pháo trên.
Sau đó, Hoàng rủ Thái đến khu vực khóm Bình Khánh 7 để đốt pháo thì bị công an phường Bình Khánh phát hiện bắt quả.

Lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng của nhiều hộ dân.
Lê Thị Thanh trú tại huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong 2 năm 2016, 2017, khi đang còn là thủ quỹ Quỹ tín dụng nhân dân xã Hoàng Trinh, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Thanh đã có hành vi thu tiền gốc và lãi của ba hộ dân vay vốn nhưng lại không nộp vào quỹ để chiếm đoạt hơn 127 triệu đồng.
Ngoài ra cũng trong thời gian này, Thanh còn lập khống 4 hồ sơ vay vốn tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Hoàng Trinh, chiếm đoạt 1 tỷ 250 triệu đồng. Hoặc với những người khác cho đến khi việc khám xét kết thúc, yêu cầu chính quyền địa phương và các đơn vị vũ trang hỗ trợ đủ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết đơn vị đang điều tra một số vụ việc liên quan đến nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Theo tài liệu điều tra, một nhóm đối tượng chia nhau làm nhiều nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người.
Tìm đến các cửa hàng bán quần áo tạp hóa để tiếp thị một loại sản phẩm của công ty như là khăn mặt, khăn tắm, quần áo, đồ lót và đặt vấn đề với chủ cửa hàng để gửi hàng giới thiệu sản phẩm của công ty.
Tại đây, phía công ty sẽ trả phí hàng tháng từ 1 triệu đến 1,5 triệu đồng và tiền chiết khấu sản phẩm bán được.
Nhóm này khi lừa được chủ đồng ý đã dán tờ quảng cáo lên tường kèm theo số điện thoại liên lạc.
Tiếp theo, để thực hiện hành vi lừa đảo, nhóm thứ hai đến các cửa hàng nói trên vờ làm người mua hàng.
Vô tình nhìn thấy tờ quảng cáo dán trên tường rồi nhờ chủ cửa hàng đặt mua hộ số lượng lớn sản phẩm trên tờ quảng cáo.
Nhiều chủ cửa hàng tin tưởng đã gọi điện theo số điện thoại trên tờ quảng cáo để đặt hàng và được báo giá sau khi thỏa thuận xong.
Khi nhận được hàng theo đơn đặt hàng, chúng yêu cầu chủ cửa hàng chuyển khoản thanh toán trước rồi sau đó cắt đứt liên lạc.
Trước những thủ đoạn nêu trên, người dân đã trình báo cơ quan công an.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an tỉnh Tuyên Quang đề nghị ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng này liên hệ đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Tuyên Quang.
Hoặc đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuyên Quang.
số điện thoại chín trăm mười ba hai trăm năm mươi năm trăm mười
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi.
Tại bản tin 113 online cập nhật phát sóng vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ bản tin chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với anh Anh Vũ và chị Thu Thủy ạ.
Vâng, xin được cảm ơn chị Viu Anh với những thông tin mà chị vừa gửi tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Trung sinh năm 1947, hộ khẩu thường trú tại ngõ 19 đường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Nguyễn Thị Vân sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại số nhà 13 ngõ 8 cụm 4B, phường Trần Nguyên Hãn, thành phố Bắc Giang.
Và đối tượng Đoàn Sĩ Lợi sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhẫm Trơn, xã Trung Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m69, da trắng, sống mũi gãy, dái tai trúc và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.